Hạn chế đà lây lan của biến thể Omicron là một thách thức với Trung Quốc, giáo sư Kwok Wing On đến từ Đại học Hồng Kông nói. Trung Quốc sẽ phải mở cửa ở mức nhất định để các vận động viên tới tranh tài. Đây là cơ hội để virus lây lan rộng, ông Kwok nói. Cộng đồng dân cư ở Trung Quốc cũng rất dễ bị tổn thương nếu biến thể Omicron lây lan mạnh. Ước tính 85% dân số Trung Quốc đã tiêm đầy đủ hai mũi vaccine, nhưng như vậy là chưa đủ để ngăn chặn biến thể Omicron theo các nghiên cứu mới nhất.